Thưa quý vị, trong khi ngân hàng đòi hỏi những điều kiện vay nhất định thì hoạt động cầm đồ hay là cho vay tín chấp lại dễ dàng hơn rất nhiều.
Những loại hình cho vay này thường có thủ tục đơn giản, người vay không cần phải chứng minh năng lực tài chính, giải ngân lại nhanh gọn.
Tuy nhiên, đi cùng với những ưu điểm thì hoạt động cầm đồ và các loại hình cho vay khác cũng tiềm ẩn những vấn đề xã hội, nhất là việc thu hồi nợ.
Mới đây, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện khám xét trụ sở làm việc của công ty F88, đơn vị chuyên cho vay với hàng trăm nhân viên thu hồi nợ, có dấu hiệu cưỡng đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, thời gian qua, Cục Cảnh sát Hình sự và Công an các địa phương cũng đã liên tiếp xử lý các vụ việc đòi nợ kiểu khủng bố người vay, gây mất an ninh trật tự.
Từ câu chuyện này, cư dân mạng cho rằng cần xây dựng khuôn khổ pháp lý chặt chẽ để bảo đảm cho các hoạt động cho vay này được minh bạch, vừa đáp ứng được nhu cầu của người dân lại vừa không để xảy ra các hệ lụy phức tạp.
Những ngày qua, việc Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan điều tra các dấu hiệu vi phạm xảy ra tại công ty F88 trong hoạt động cho vay và cưỡng đoạt tài sản đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo cư dân mạng.
Tin này mong chờ lâu lắm rồi. Giờ app cho vay mọc lên như nấm sau mưa mà toàn cho vay nặng lãi kiểu xã hội đen. Ủng hộ công an triệt phá hết bọn này. Mong công an trên cả nước đồng loạt kiểm tra các loại hình kiểu này.
F88 chỉ là một vụ điển hình, còn bao nhiêu người cũng khốn khổ, không chỉ vì F88 đâu.
Vì thực chất đó là lãi suất cắt cổ của các chủ nợ.
Hợp đồng cầm đồ không hề có mức lãi suất trong hợp đồng để tránh luật.
Lãi suất cầm đồ quy ra ngang bằng vay nóng, cho nên cầm đồ mới mọc lên nhiều như vậy.
Vừa cầm tài sản của người ta mà lãi suất cắt cổ.
Khi cần tiền gấp thì cầm đồ là một giải pháp nhanh lẹ.
Nhưng trước khi đặt bút ký và nhận tiền, phải hỏi rõ lãi và các loại phí.
Không chỉ từ phía cho vay, trên thực tế.
Nhiều khách hàng cũng cố ý lờ đi, trốn tránh, viện cớ để không phải trả lại tiền.
Thậm chí có nhiều trường hợp vẫn còn khả năng chi trả nhưng chây ý.
Từ câu chuyện này, nhiều cư dân mạng cũng đặt ra vấn đề không phải là ở mô hình hoạt động.
Mà ở cách thức hoạt động, cách thức lách luật.
Hợp tác cùng các tổ chức cá nhân thu hồi nợ của khách hàng.
Và cả việc người vay tiền rồi tìm cách bùng nợ thì giải quyết như thế nào.
Vay thì trả đi, chấp nhận vay thì chấp nhận trả.
Nhiều người vay xong có tiền không chịu trả.
Đề nghị xử lý nghiêm người cho vay nặng lãi, cũng đồng thời xử lý nghiêm người vay không chịu trả.
Cho vay là tốt, nhưng cách đòi nợ thật sự không thể chấp nhận với một công ty tài chính tầm cỡ như vậy.
Qua đây cũng mong pháp luật có chế tài dành cho những người vay mà chây ì, ý định bung kèo.
Mong các cơ quan chức năng xóa tận gốc tệ nạn cho vay nặng lãi.
Và khủng bố của bọn bất lương.
Người vay phải có ý thức trả nợ để xã hội yên ổn.
Theo luật sư Trần Xuân Tiền, văn phòng luật sư Đồng Đội cho biết.
Để hạn chế và ngăn ngừa tình trạng vay tiền rồi không trả.
Cần thực hiện các giải pháp đồng bộ từ việc hoàn thiện các quy định của pháp luật.
Đến việc tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Đến việc tiến hành xử lý, xử phạt hành vi vi phạm.
Trong đó pháp luật cần xem xét sửa đổi, hoàn thiện theo hướng đơn giản hóa thủ tục cho vay.
Tại các tổ chức tín dụng hợp pháp, các ngân hàng, tạo môi trường an toàn lành mạnh.
Dễ tiếp cận cho nhiều đối tượng có nhu cầu vay vốn.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Hiện toàn quốc có hơn 26.942 cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Rất nhiều trong số đó có biểu hiện cho vay lãi suất cao và đòi nợ kiểu khủng bố.
Cần xây dựng khuôn khổ pháp lý cho hoạt động cầm đồ như thế nào?
Để hoạt động này được minh bạch.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn với chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.